Vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm cho đến nay là hơn 22,6 triệu liều. Về số ca mắc mới trong vòng 24 giờ qua đã ghi nhận thêm 12.680 ca.
Trong đó có 17 ca nhập cảnh và 12.663 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.530 ca so với ngày hôm qua.
Có 9 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Và 8 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua.
Trong khi đó, tại thành phố Hà Nội, việc xét nghiệm diện rộng và tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Sẽ được thực hiện theo 3 vùng, thời gian đến ngày 15 tháng chín.
Cụ thể, tổ chức tiêm chủng vaccine mũi 1 cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Đến ngày 15 tháng 9, trên cơ sở số vaccine được Bộ Y tế phân bổ và giao.
Yêu cầu của kế hoạch là đến ngày 15 tháng 9, tại các khu vực có nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao, hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân từ 2 đến 3 ngày một lần.
Tại các khu vực có nguy cơ và các khu vực khác, hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân.
Từ 5 đến 7 ngày một lần. Xét nghiệm tầm soát 100% với các trường hợp có biểu hiện ho, sốt.
Khó thở, viêm đường hô hấp đến bệnh viện khám chữa bệnh và tại cộng đồng.
Xét nghiệm 3 ngày một lần đối với các nhân viên, người lao động tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Và các đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh.
Thành phố cũng hướng dẫn người dân tự lấy mẫu, có sự giám sát của nhân viên y tế hoặc tình nguyện viên.
Áp dụng xét nghiệm real time PCR hoặc kháng nguyên nhanh kết hợp với việc gộp mẫu phù hợp.
Trường hợp xét nghiệm real time PCR mẫu gộp phải trả kết quả xét nghiệm trong vòng 12 giờ đồng hồ.
Hai đối tượng đưa người từ các địa phương khác vào địa bàn tỉnh Phú Thọ không có giấy xét nghiệm PCR.
Và không qua các chốt kiểm soát dịch bệnh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ phát hiện bắt giữ.
Phùng Kiên Cường và Đinh Xuân Đức cùng chú tại thành phố Việt Trì bị bắt quả tang.
Khi đang tổ chức đưa hai người ở tỉnh ngoài không có giấy xét nghiệm PCR vào địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Các đối tượng khai nhận thông qua điện thoại, Cường đã hướng dẫn người có nhu cầu vào địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Mà không có giấy xét nghiệm PCR, cách đi qua đường ngang lối mở, không qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Đinh Xuân Đức sẽ lái xe taxi chờ sẵn ở đó để đưa những người này vào một địa điểm tại thành phố Việt Trì.
Sau đó Cường sử dụng giấy xét nghiệm PCR của bản thân để lái xe của những người này.
Qua các chốt kiểm soát dịch bệnh vào địa bàn thành phố Việt Trì, lấy tiền công từ 350.000 đến 400.000 đồng.
Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tp Hồ Chí Minh triệt phá, vật chứng thu giữ là 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc.
Vào cuối tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện đường dây vận chuyển.
Trái phép ma túy với số lượng lớn từ.
Campuchia về thành phố tiêu thụ, lợi dụng xe được cấp giấy ưu tiên luồng xanh.
Qua chốt kiểm soát dịch COVID-19. Sau khi nắm rõ được phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an, Công an quận 12, Công an huyện Bình Chánh và Công an huyện Củ Chi bắt giữ 4 đối tượng.
Thu giữ gần 100 kg ma túy các loại, bao gồm 92 bánh heroin, 59,96 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc.
Được ngụy trang trong các thùng mắm cá. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự đối với Đỗ Minh Thành.
Trú tại phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương để điều tra về hành vi giết người.
Vào tối ngày 6 tháng 9, anh Nguyễn Quang Mùi, chú tại huyện Thanh Hà, đã mời Đỗ Minh Thành và một số người khác.
Đến phòng trọ ở tại số 5 trên 13 Hoàng Diệu, phường Cẩm Thượng ăn uống thì phát sinh mâu thuẫn.
Anh Mùi dùng dao chém Thành bị thương. Do bực tức, Thành về nhà lấy dao quay lại phòng trọ của anh Mùi để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến đầu ngõ 13 Hoàng Diệu gặp anh Mùi và các bạn đi ra, Thành đã chém anh Mùi tử vong.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 7 tháng 9, Thành đến công an thành phố Hải Dương đầu thú, giao nộp hung khí và khai nhận hành vi phạm tội. Thông tin vừa rồi.